Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên vừa ký chỉ thị khẩn số 12 về tăng cường một số biện pháp thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ thị 12 nhấn mạnh về việc tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc thực hiện nghiêm các chỉ định về giãn cách, nhất là việc bảo đảm giãn cách giữa các cá nhân với cá nhân, gia đình với gia đình.
Thực hiện nghiêm yêu cầu quy định cách ly phong tỏa theo nguyên tắc trong các khu vực phong tỏa thực hiện triệt để để người cách ly với người, gia đình cách ly với gia đình, tuyệt đối không được tiếp xúc trực tiếp với người xung quanh.
Người dân chỉ được phép ra khỏi nhà khi có yêu cầu cấp cứu y tế, mua thực phẩm y tế thiết yếu tại các siêu thị, chợ trong khu phong tỏa với tần suất 2 lần một tuần, sử dụng phiếu đi chợ siêu thị do chính quyền địa phương cấp.
Đối với một số khu vực có nguy cơ rất cao thì từng hộ dân chỉ ở trong nhà, chính quyền tổ chức mang nhu yếu phẩm thiết yếu đến nhà.
Trong các khu cách ly, người dân đang thực hiện cách ly phải tuyệt đối chấp hành quy định, không được ra khỏi phòng và không được tiếp xúc trực tiếp với người khác, trừ trường hợp cấp cứu y tế.